Lực lượng an ninh Anh đã chuẩn bị sẵn sàng cho lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam vào ngày 6 tháng 5 tới.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam là một trong những sự kiện được bảo vệ an ninh nghiêm ngặt nhất trong lịch sử Vương quốc Anh.
Hơn 11.000 cảnh sát cùng nhiều trang thiết bị nghiệp vụ đã được điều động bảo vệ lễ đăng quang diễn ra vào ngày thứ Bảy.
Hàng nghìn binh sĩ của quân đội Anh cũng sẽ tham gia đảm bảo an ninh cho sự kiện.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam sẽ được tổ chức tại thủ đô London của Anh.
Vào ngày 6 tháng 5. Quy mô và thời gian cử hành nghi lễ sẽ được thu gọn nhằm tiết kiệm ngân sách.
Dự kiến hơn 100 nguyên thủ nhiều quốc gia trên thế giới cùng hàng triệu người dân Anh sẽ có mặt tại London để tham dự nghi lễ đăng quang của vua Charles.